Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Thời sự trưa của truyền hình nhân dân.
Chương trình hôm nay Chủ nhật ngày 30 tháng 8 sẽ có những nội dung chính sau đây. Đề xuất giữ nguyên mức lương tối thiểu vùng vào năm 2021. Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị chấn chỉnh các khoản thu đầu năm học 2020-2021. Đà Nẵng chuẩn bị.
Ban hành quyết định cuối cùng về mức lương tối thiểu vùng áp dụng trong năm 2021. Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa ban hành thông tư số 25/2020 quy định về việc lựa chọn sách giáo khoa trong cơ sở giáo dục phổ thông. Thông tư này có hiệu lực từ ngày 11 tháng 10 và thay thế thông tư số 1 ngày 30 tháng 1. Hội đồng lựa chọn sách giáo khoa do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương thành lập, giúp Ủy ban nhân dân cấp tỉnh tổ chức lựa chọn sách giáo khoa.
Như vậy, từ năm học 2021-2022, việc lựa chọn sách giáo khoa sẽ do Ủy ban nhân dân cấp tỉnh thực hiện.
Quy trình lựa chọn sách giáo khoa được triển khai theo 4 bước.
Cơ sở giáo dục phổ thông đề xuất lựa chọn sách giáo khoa.
Phòng Giáo dục và Đào tạo tổng hợp báo cáo Sở Giáo dục và Đào tạo.
Danh mục sách giáo khoa được các cơ sở giáo dục phổ thông đề xuất lựa chọn.
Sắp xếp theo thứ tự sách giáo khoa có số cơ sở giáo dục phổ thông đề xuất, lựa chọn từ trên cao xuống.
Sở Giáo dục và Đào tạo tổng hợp chuyển cho Hội đồng danh mục sách giáo khoa.
Hội đồng tổ chức lựa chọn sách giáo khoa.
Chỉ đạo các cơ quan báo chí tham gia tuyên truyền chấp hành pháp luật giao thông và đưa tin về tình hình giao thông khu vực này để góp phần bảo đảm an ninh trật tự an toàn giao thông. Từ ngày 1 tháng 9, hành khách đi tàu mua và trả vé sẽ không phải trực tiếp đến nhà ga.
Hệ thống trả vé tàu online trên hệ thống bán vé điện tử sẽ được ngành đường sắt chính thức áp dụng từ ngày 1 tháng 9 tới.
Với hệ thống mới này, hành khách đi tàu thay vì phải trực tiếp tới các ga để trả vé như hiện hành.
Hành khách có thể thao tác dễ dàng, nhanh chóng trên website bán vé của đường sắt.
Tuy nhiên, phương thức này chỉ áp dụng đối với hành khách mua và thanh toán vé tàu online.
Cà Mau có 3 phía giáp biển và hơn 10.000 km chiều dài sông rạch ăn thông ra biển.
Nên chịu tác động nặng nề từ thiên tai, biến đổi khí hậu, gây nên tình trạng sạt lở bờ sông, bờ biển.
Bước vào mùa mưa bão chưa lâu nhưng đến nay đã xảy ra hàng chục vụ sạt lở đất ven sông.
Làm ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất kinh doanh của hơn 1.000 hộ dân trên địa bàn.
Tại khu chợ kênh 17 không lâu sau vụ sạt lở kinh hoàng xảy ra vào tối ngày 4 tháng 7 năm 2000.
Khu vực sạt lở đất dài khoảng 100 mét, chiều rộng tính từ mép bờ khoảng 15 mét và độ sâu không dưới 6 mét.
Sự việc quá bất ngờ, người dân chỉ kịp chạy thoát thân và tài sản gần như mất hết.
Hai trên 14 căn nhà của 10 hộ tiểu thương trong chợ đã mãi mãi bị nhấn chìm xuống dòng sông.
Tổng thiệt hại về tài sản ước tính hơn 800 triệu đồng.
Thời gian mà sạt lở đất là chỉ trong vòng 20 phút đồng hồ thôi, đúng là tới 11 giờ là nó đã sập hoàn toàn hết.
Cũng lo lắng lắm mà thấy cũng rất nguy hiểm mà cái cuộc sống của mình nó khó khăn.
Tại vì hoàn cảnh mình không có, mình ráng để sinh sống ở gần mé sông này chứ cũng biết xảy ra mà nguy hiểm lắm.
Chỉ tính riêng trong 8 tháng đầu năm 2000.
Toàn huyện Nam Căn xảy ra tới 22 vụ sạt lở đất với tổng chiều dài hơn 500 mét, gây thiệt hại hoàn toàn 22 nhà dân.
Trong đó nghiêm trọng nhất là vụ sạt lở tại khu vực chợ kênh 17 xã Tam Giang.
Đối với thời gian tới thì cũng kiến nghị các ngành chức năng cũng quan tâm đầu tư cho Tam Gia.
Cái bờ kè của cái khu sạt lở ấp Kinh 7 hiện nay.
Tại vì cái khu này là đa phần là bà con buôn bán ven sông.
Cũng ảnh hưởng rất nhiều đến cái quá trình buôn bán của bà con.
Nếu mà di dời những cái điểm khác thì nó không thuận lợi bằng như hiện nay.
Tuy mới bước vào mùa mưa bão nhưng trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã xảy ra hàng chục vụ sạt lở đất ven sông.
với tổng chiều dài hơn 3,2 km, làm hư hỏng 328 mét đường giao thông và gây thiệt hại 46 nhà dân.
Ngoài ra hiện còn tới 27 vị trí sạt lở ven sông với tổng chiều dài hơn 37,8 km.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống sinh hoạt, sản xuất và kinh doanh của hàng nghìn hộ dân.
Nếu không kịp thời ứng phó và di rời khẩn cấp.
Là địa phương thường xuyên phải hứng chịu nhiều thiên tai, gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Với tinh thần 4 tại chỗ, tỉnh Lào Cai đang tích cực chủ động triển khai các phương án phòng ngừa.
Kịp thời ứng phó với thiên tai.
Đây là ngôi nhà cũ mà gia đình anh Lò Văn Dương đã ở trước đây.
Mặc dù được xây dựng kiên cố vững chắc nhưng do nằm trong khu vực sạt lở, nguy hiểm.
Nên gia đình anh Dương đã được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng vận động.
Bố trí quỹ đất để di chuyển sang khu vực khác bảo đảm an toàn.
Cho đến năm 2020 thì bắt đầu có cái dấu hiệu là mưa nhiều và đồng thời là về cái địa hình rừng núi ấy.
Thì nó sạt lở gây bất chợt.
Hiện Lào Cai đang bước vào giai đoạn cao điểm.
Mưa lũ, do đó địa phương đã tổ chức rà soát các hộ dân đang sinh sống trong vùng nguy hiểm.
Để bố trí di chuyển kịp thời, cùng với đó đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Xây dựng các phương án và tổ chức diễn tập để củng cố thực hành kỹ năng ứng phó khi thiên tai xảy ra.
Chúng tôi thấy phát huy tốt nhất đó là lực lượng tại chỗ và cơ sở là chính.
Thành công hay không, kết quả có đem lại như mong muốn hay không.
Đó là sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Trong đó đặc biệt quan trọng đó là sự chủ động.
Và sự hiểu biết của người dân cũng như là tính tích cực của người dân tham gia trong cái công tác phòng chống thiên tai.
Từ đầu năm 2020 đến nay, tỉnh Lào Cai đã sơ tán bố trí chỗ ở mới cho hàng trăm hộ dân ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Tiến hành theo dõi, khoanh vùng các địa điểm có nguy cơ xảy ra sạt lở để có giải pháp xử lý kịp thời.
Song song với đó, các biện pháp về phòng chống thiên tai cũng được các cấp và ngành chức năng triển khai quyết liệt.
Đồng bộ, có hiệu quả nhằm giảm thiểu tối đa thiệt hại về người và tài sản của nhà nước.
Và nhân dân.
Ubnd tp Hcm vừa chấp thuận cho Sở Tài nguyên và Môi trường triển khai thực hiện đấu giá 9 lô đất.
Thuộc khu chức năng số 1 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Chín lô đất có ký hiệu từ 11 đến 110 thuộc khu chức năng số 1 trong khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sẽ được Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm bán đấu giá.
Cùng với việc chấp thuận cho đấu giá 9 lô đất.
Ubnd tp Hcm cũng yêu cầu đẩy nhanh tiến độ giải phóng mặt bằng.
Và hoàn thiện công trình hạ tầng kỹ thuật của khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo con số thống kê mới đây, bất chấp thách thức từ COVID-19.
Bất động sản vẫn là kênh đầu tư dẫn đầu với 38% lượt bình chọn.
Con số này cho thấy bất động sản sẽ là loại hình phục hồi nhanh nhất so với các loại hình khác.
Điều này đã minh chứng sau khi đợt dịch một kết thúc.
Thì kết thúc giãn cách, thị trường đã nhanh chóng khôi phục các giao dịch.
Không thể nói năm nay chúng ta thành công.
Lượng giao dịch đến nay chỉ được 10.000 giao dịch thành công, bằng khoảng 10% năm ngoái.
Tuy nhiên, chỉ trong khoảng thời gian rất ngắn, 2 tháng sau khi dịch đợt 1 kết thúc.
Thị trường đã khôi phục hoạt động.
Như vậy thị trường vẫn hoạt động tốt mặc dù có ảnh hưởng của đợt dịch đầu năm.
Với quan điểm của người trong cuộc, đại diện FLC cho biết.
Nếu đã đầu tư bất động sản bài bản và quy mô thì khủng hoảng 3 tháng hay một năm không có gì đáng ngại.
Bất động sản càng để lâu càng có hiệu quả.
Các công ty môi giới hoặc công ty nhỏ có thể không chờ được từ 1 đến 2 năm.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, bất động sản không gặp khủng hoảng.
Mà đang bị khủng hoảng từ bên ngoài tác động làm thị trường bị chậm nhịp.
Và sẽ phục hồi nhanh sau dịch covid mười chín.
Chưa bao giờ thị trường biểu diễn lại ảm đạm đìu hiu như bây giờ.
Hơn 90% các chương trình biểu diễn đã lên khung đều phải hủy hoặc lùi không thời hạn.
Các show ca nhạc lặng sóng, sân khấu buông rèm.
Đời sống của không ít nghệ sĩ đang lao đao chật vật.
Đặc biệt là những nghệ sĩ sân khấu truyền thống.
Cũng như các lĩnh vực ngành nghề khác.
Đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng và tác động trực tiếp.
Tới đời sống nghệ thuật nói chung và sân khấu truyền thống nói riêng.
Sân khấu buông rèm, không còn sáng đèn phục vụ khán giả.
Đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống của các nghệ sĩ sân khấu.
Đối với cả nghệ sĩ bọn mình thì.
Đúng là một năm rất là buồn.
Bởi vì là rất nhiều các cái chương trình, các cái hoạt động nghệ thuật.
Các cái đơn đặt hàng mà có từ năm trước rồi từ đầu năm.
Đã đều bị cancel, bị hủy.
Về đời sống là ảnh hưởng rất là nhiều về cả mặt tinh thần nữa.
Tại vì nghỉ dịch rất là dài.
Hạn chế giãn cách hay không được tiếp xúc.
Không được tổ chức các cuộc hội họp, sự kiện nên là.
Và cũng rất là buồn.
Nhiều show diễn bị hủy, đồng nghĩa với việc các nghệ sĩ bị mất việc.
Đối mặt với những khó khăn như vậy.
Nhưng các nghệ sĩ vẫn đồng hành cùng dân tộc.
Thai nghén và sáng tạo những tác phẩm và hình thức biểu diễn mới.
Nhà hát thì vẫn chuẩn bị các cái chương trình.
Như hôm nay là chúng tôi vẫn đang làm nốt những cái lịch trình của.
Trong một năm những cái đơn đặt hàng.
Bên cạnh đó thì vẫn phải dùng cái biện pháp là chống dịch làm thế nào.
Cho nó phù hợp.
Từng cá nhân một, tất cả những người đi đến tập đây là chúng tôi đều phải có luôn luôn nhắc nhở.
Và cố gắng để giữ sức khỏe và tạo một cái không gian.
Để chúng ta vẫn duy trì được làm nghệ thuật.
Chúng tôi cũng muốn rằng là chuẩn bị tất cả những cái công việc hoặc là những cái tác phẩm.
Để khi mà có điều kiện biểu diễn thì chúng tôi sẽ có thể đỏ lửa lại ngay.
Dường như Covid-19 như một phép thử, thử bản lĩnh, sự kiên trì và sáng tạo của các nghệ sĩ.
Để khi bệnh dịch qua đi, nhà hát được mở cửa trở lại.
Các nghệ sĩ sẽ cống hiến.
Tới khán giả những vở diễn hay nhất, giữ cho sân khấu truyền thống Việt Nam luôn sáng đèn.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.